Với số ca mắc tăng cao như đề cập ở tin trước, Thượng Hải đang thực hiện cách ly với tất cả bệnh nhân COVID-19.
Bất kể mức độ nghiêm trọng và toàn bộ người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Thành phố đông dân nhất của Trung Quốc đang tiến hành chuyển đổi các trung tâm hội nghị.
Và huy động lực lượng từ các tỉnh lân cận để tạo ra những cơ sở cách ly cho hàng trăm nghìn người mắc COVID-19.
Động thái này đã cho thấy sự kiên định của chính quyền Thượng Hải trong việc thực hiện cam kết Zero Covid.
Giữa lúc Trung Quốc phải đối mặt với đợt bùng phát dịch bệnh nghiêm trọng nhất từ trước tới nay.
Thành phố cũng bổ sung thêm hàng chục nghìn giường bệnh tại những địa điểm vốn được coi là khu cách ly lớn nhất thế giới.
Dành cho các bệnh nhân COVID-19 F0, bất kể mức độ nghiêm trọng và những người tiếp xúc gần với bệnh nhân F1.
Theo thông tin từ phía chính quyền Thượng Hải, gần 150.000 người là F1 đã được đưa vào diện cách ly.
Trong khi hơn 100.000 người khác được xác định là tiếp xúc thứ cấp F2 vẫn đang được theo dõi.
Thành phố đã chuyển đổi trung tâm triển lãm quốc tế mới Thượng Hải SNIEC trở thành cơ sở cách ly với gần 15.000 giường bệnh.
Trung tâm Hội nghị và Triển lãm Quốc gia tại Thượng Hải, địa điểm tổ chức những sự kiện thương mại hàng đầu của Trung Quốc.
Đang được chuyển đổi thành cơ sở cách ly cho 40.000 bệnh nhân khác.
Các nhà thi đấu, sân vận động trong nhà và khách sạn trong toàn thành phố.
Cũng được chính phủ nhắm tới chuyển đổi thành nơi cách ly.
Bên cạnh đó, Thượng Hải đã huy động sự hỗ trợ từ các địa điểm bên ngoài thành phố.
Nhiều cơ sở ở tỉnh Chiết Giang và Giang Tô đang được dựng lên để phục vụ công tác cách ly cho khoảng 60.000 người từ Thượng Hải.